các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé